Đến chiều hôm nay 22 tháng 8, lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa hiện trường, dập lửa tàn ở khu vực vụ cháy trên địa bàn xã Nhị Bình.
Khiến cả trăm mét vuông nhà xưởng bị thiêu cháy.
Thông tin ban đầu, vào buổi trưa người dân khu vực hốt hoảng phát hiện khói lửa bốc ra từ kho xưởng.
Ở căn nhà không số trên đường Nhị Bình 5, xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn nên hô hoáng kêu cứu.
Lửa gặp các vật liệu dễ cháy trong xưởng nên nhanh chóng bùng phát lan rộng.
Mọi nỗ lực tiếp cận dập lửa của người dân đều bất thành.
Đám cháy lan sang khu vực công ty trách nhiệm hữu hạng Xuân Đình chuyên làm dây đai.
Phụ liệu giày dép, túi sách và ngày càng dữ dội hơn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn và quận 12 huy động nhiều phương tiện.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tiếp cận đám cháy.
Sau đó hỏa hoạn đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu không có thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.